Mở đầu bản tin, chúng tôi tiếp tục thông tin về phiên tòa xét xử vụ sai phạm xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan.
Trả lời hội đồng xét xử, bị cáo Trương Huệ Vân đã thừa nhận thực hiện việc lập các công ty ma.
Theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan để rút tiền từ SCB.
Cụ thể như sau, Vân biết rõ bà Trương Mỹ Lan là cổ đông lớn nhất của SCB.
Để bị cáo Trương Mỹ Lan và bản thân có thể rút tiền từ SCB.
Vân đã chỉ đạo nhân viên cấp dưới thành lập sử dụng 5 công ty ma và 4 công ty có hoạt động thật.
Tạo lập 155 khoản vay khống.
Tuy nhiên, Vân khai không ăn chia và không có quan hệ tài sản gì với bà Trương Mỹ Lan.
Trước đó tại phiên tòa vào chiều ngày 19 tháng 3, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trương Huệ Vân.
Từ 19 đến 20 năm tù giam về tội tham ô tài sản.
Dù mới chỉ 14 đến 16.
Tuổi, năm thanh thiếu niên cùng chú tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà và phường Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã lập nhóm hội để đột nhập nhà dân hay các cơ sở kinh doanh để trộm cắp.
Hiện cả năm đối tượng này đã bị bắt giữ.
Ổ nhóm này gồm hai nữ ba nam thường đi trên hai xe máy, chạy quanh các khu dân cư lúc đêm tối chờ thời cơ sẽ cùng nhau đột nhập để trộm cắp.
Từ tháng 2 năm 2024 đến nay, các đối tượng đã thực hiện trộm cắp 3 xe máy.
Lần đột nhập vào các cơ sở kinh doanh, trộm cắp hàng chục triệu đồng.
Tài sản các đối tượng lấy trộm phần lớn là tiền mặt, trang sức bằng vàng và một số vật dụng có giá trị khác.
Được biết, số thanh thiếu niên này đã nghỉ học bỏ nhà tụ tập cùng nhau.
Và hiện công an quận Hải Châu đã thu hồi một số tăng vật liên quan và tiếp tục đấu tranh khai thác mở rộng vụ án.
Tính đến 17 giờ chiều ngày hôm qua, ngày 20 tháng 3.
Lực lượng chức năng đã khống chế.
Cơ bản đám cháy rừng trên núi Bà Đen, tạo đường băng cản lửa chống cháy lan ra diện rộng.
Vụ cháy được xác định xảy ra vào khoảng 9 giờ ngày 20 tháng 3 tại tiểu khu 66 khu vực núi Phụng.
Thuộc quần thể khu di tích lịch sử và danh lam thắng cảnh núi Bà Đen, tỉnh Tây Ninh.
Với địa hình phức tạp gần sườn núi kèm theo gió lớn nên việc chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ thuộc nhiều đơn vị cùng với 8 xe chữa cháy đã được huy động.
Lực lượng chữa cháy phải triển khai hệ thống đường ống dẫn nước khoảng 1 km mới tiếp cận được đám cháy.
Đến gần 17 giờ chiều, đám cháy đã cơ bản được khống chế, tuy nhiên đám cháy còn âm ỉ và kèm theo khói trắng.
Thưa quý vị, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường vừa có thông cáo về dự kiến chương trình kỳ họp bất thường lần thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Thông cáo nêu rõ, căn cứ Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Luật Tổ chức Quốc hội số 57/2014 QH1.
Đã được sửa đổi, bổ sung một số điều.
Theo luật số 65/2020 QH14, nội quy kỳ họp Quốc hội ban hành kèm theo nghị quyết số 71/2022 QH15 ngày 15 tháng 11 năm 2022 của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định triệu tập kỳ họp bất thường lần thứ 6 Quốc hội khóa 15 để xem xét quyết định công tác nhân sự thuộc thẩm quyền của Quốc hội.
Kỳ họp bất thường lần thứ 6 Quốc hội khóa 15 sẽ diễn ra trong buổi sáng ngày hôm nay.
Tháng 3 tại nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm lần 2 vụ nổ súng làm cho một người chết và ba người bị thương.
Tại quán karaoke XO trên địa bàn xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn cá nhân nên Thạch Trung Nghĩa và Dương Minh Nhật cùng chú tại tỉnh Tiền Giang đã hẹn nhau đến cơ sở karaoke XO để giải quyết.
Khoảng giờ 30 phút ngày 17 tháng 3 năm 2021.
Hai nhóm đã xảy ra cự cãi sâu sát ngay tại quán.
Nguyễn Thanh Triều và Trần Quang Quốc Bảo trong nhóm của Dương Minh Nhật đã dùng súng bắn về phía của nhóm Hải Bạch, gây ra cái chết của Hải Bạch và ba đối tượng khác bị thương.
Qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho tiến hành bắt khởi tố 22 đối tượng có liên quan đến vụ án.
Đến ngày 12 tháng 5 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt Nguyễn Thanh Triều trung thân về tội giết người.
Năm năm tù về tội cố ý gây thương tích, tổng hình phạt là tù trung thân.
Bị cáo còn lại bị phạt từ 2 năm đến 7 năm tù giam về các tội cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Vào ngày 27 tháng 2 năm 2023, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã xử phúc thẩm và đề nghị xem xét khởi tố bổ sung một số người liên quan khác.